Tri cục Bảo vệ môi trường Hà Nội khuyến cáo người dân cần hạn chế đốt rác, giảm thiểu đun nấu bằng than tổ ong.
Ngoài ra, để có thể chủ động bảo vệ sức khỏe của mình, người dân nên thường xuyên theo dõi và cập nhật tình hình chất lượng không khí.
Tại các trang công bố chất lượng không khí của cơ quan nhà nước để biết được mức độ ảnh hưởng và có các biện pháp bảo vệ sức khỏe của bản thân và gia đình. Nhiều.
Theo nhiều chuyên gia, nguyên nhân chính gây ra hiện tượng chất lượng không khí xấu những ngày qua là do mật độ các chất gây ô nhiễm.
Từ hoạt động giao thông và công trình xây dựng không giảm khiến bụi bẩn và các chất ô nhiễm không thể khuếch tán.
Bên cạnh đó, độ ẩm, nền nhiệt tăng cao khiến sương mù xuất hiện dày đặc, làm mức độ ô nhiễm không khí nặng nề hơn.
Dự kiến sang đầu tuần, khi không khí lạnh tràn về.
Trời sẽ quang trở lại, bụi bẩn được khuếch tán và ô nhiễm không khí sẽ giảm.